Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, sáng nay, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị triển khai kế hoạch số 173 KHBCA.
Thực hiện giải pháp trọng tâm, đột phá về nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu lý luận, khoa học.
Dự báo chiến lược, đẩy mạnh ứng dụng khoa học và công nghệ phục vụ công tác công an.